Thưa quý vị, Bộ Công an mới đây tiếp tục phát thông báo liên quan đến tình trạng lừa đảo mạo danh người nước ngoài ở vùng chiến sự nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân tại Việt Nam.
Đây là chiêu trò không mới, được cảnh báo nhiều lần nhưng các đối tượng vẫn áp dụng thành công.
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao cảnh giác.
Tại tỉnh Bắc Kạn, thực tế đã có một số người nhận được những tin nhắn qua mạng xã hội với nội dung từ các đối tượng như giả mạo là người nước ngoài.
Tự nhận là sĩ quan, binh lính đang tham gia chiến tranh, làm nhiệm vụ quốc tế tại các vùng khu vực chiến sự, không có người thân và thông qua mạng xã hội để làm quen, tiếp cận các nạn nhân.
Sau thời gian trò chuyện, bằng cách tạo dựng mối quan hệ bạn bè, tình cảm, khi có được niềm tin sẽ lấy lý do gửi quà, đồ vật giá trị, thậm chí là ngoại tệ, vàng, nhờ nạn nhân nhận, quản lý và lưu giữ giúp.
Khi nạn nhân đồng ý, bước tiếp theo, kẻ gian sẽ giả danh nhân viên sân bay, hải quan, thuế.
Để yêu cầu nộp tiền cước vận chuyển phí, tiền phạt, chi phí tiêu cực để chiếm đoạt.
Với thủ đoạn này, cuối năm 2022 đã có hai nạn nhân tại Bắc Kạn đến Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh tỉnh Bắc Kạn để chuyển tiền theo hướng dẫn của các đối tượng.